Vào sáng ngày mùng 2 Tết, ngay trong đêm ngày hôm qua, lực lượng chức năng đã bắt giữ được đối tượng Triệu Tòn Kiều, có tên gọi khác là Triệu Nguyên Châu.
Trú tại xã Nậm Tha, huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai. Và đây là đối tượng đã có hành vi giết người trong vụ án trên.
Trước đó vào sáng ngày 26 tháng 1, tức là ngày mùng 2 Tết, người dân phát hiện một cánh tay lộ khỏi mặt đất tại ven suối thôn Khe Tàu, xã Nậm Tha.
Nên đã nhanh chóng báo với chính quyền địa phương.
Lực lượng chức năng ngay lập tức có mặt tại hiện trường xác minh vụ việc.
Danh tính nạn nhân bước đầu xác định là Trần Khánh Linh, trú tại thôn Vàng Màu, xã Nậm Tha.
Quá trình giả soát, căn cứ vào các tài liệu thu thập được, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Lào Cai xác định đối tượng nghi vấn là Triệu Tòn Kiều.
Đồng thời xác định đối tượng sẽ đi Hà Nội, sau đó tìm đường bỏ trốn.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Lào Cai đã tiến hành phong tỏa biên giới, đồng thời báo cáo lãnh đạo Bộ Công an.
Cục Cảnh sát Hình sự chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an và Công an thành phố Hà Nội.
Phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Lào Cai nhanh chóng truy bắt đối tượng gây án.
Vào khoảng 22 h ngày 27 tháng 1, đối tượng Kiều đã bị lực lượng chức năng bắt giữ khi đang lẩn trốn tại phường Đội Cấn, quận Ba Đình, Hà Nội.
Quá trình điều tra ban đầu xác định, sau khi uống rượu say, Kiều đã nảy sinh ý định đồi bại với chị Linh và rủ nạn nhân ra bờ suối để ngồi chơi.
Khi Kiều dùng vũ lực uy hiếp để thực hiện hành vi đồi bại thì đã gặp phải sự chống cự quyết liệt của chị Linh nên đã ra tay sát hại nạn nhân rồi phi tang thi thể.
Tiếp tục là thông tin về đường dây ma túy xuyên quốc gia vừa bị triệt phá tại Tây Ninh.
Công an tỉnh Tây Ninh vừa phối hợp với Chi cục Hải quan cửa khẩu quốc tế Mộc Bài và đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Mộc Bài phá thành công chuyên án ma túy.
Bắt giữ ba đối tượng trong đường dây vận chuyển ma túy xuyên quốc gia.
Thu giữ 13 kg ma túy đá.
Vào lúc 18 h 25 phút ngày 25 tháng 1, lực lượng chức năng đã kiểm tra xe ô tô khách biển số 3E 2233 của công ty vận tải hành khách Khải Nam có trụ sở tại Phnom Penh, Campuchia.
Chạy tuyến thành phố Phnom Penh, Campuchia đi thành phố Hồ Chí Minh, Việt Nam.
Qua máy soi chiếu kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện một thùng các tông chứa máy rửa xe hiệu Nikatech, bên trong có 3 gói ni lông có chứa ma túy đá.
Trọng lượng 3 kg.
Tiến hành kiểm tra kho hàng ký gửi của công ty vận tải hành khách Khải Nam tại quận 5 tp hcm.
Cơ quan chức năng phát hiện và thu giữ thêm 4 máy rửa xe hiệu Nikatech bên trong có dấu 10 kg ma túy đá.
Điều tra mở rộng vụ án, lực lượng công an đã tiến hành bắt giữ khẩn cấp Võ Thị Kim Chi, chú tại tỉnh Tiền Giang.
Và Nguyễn Thị Hồng Thắm trú tại tp Hồ Chí Minh về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của Nguyễn Thị Hồng Thắm, công an phát hiện thu giữ thêm 3 bịch ma túy dạng thuốc lắc.
Có trọng lượng khoảng 400 gram, 50 triệu đồng, 10.500 đô la Mỹ và một số vật chứng khác có liên quan.
Cũng liên quan đến tội phạm ma túy tại Bình Phước.
Hai đối tượng bị bắt quả tang khi đang mang theo gần 1 kg ma túy đá trong nhà nghỉ.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Phước khởi tố về tội vận chuyển trái.
Phép chất ma túy.
Hai đối tượng là Trần Minh Trí trú tại quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh.
Và Nguyễn Đình Khôi chú tại quận 10 tp Hồ Chí Minh.
Trước đó vào ngày 21 tháng 1, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Bình Phước.
Phối hợp với công an thành phố Đồng Xoài và công an xã Tiến Hưng.
Đã tiến hành kiểm tra hành chính nhà nghỉ Đức Phú tại ấp 3 xã Tiến Hưng, thành phố Đồng Xoài.
Đã phát hiện và bắt quả tang tại phòng nghỉ của hai đối tượng có số lượng là gần 990 gam ma túy đá.
Số ma túy này đã được các đối tượng ngụy trang trong một vỏ gói trà.
Kết quả giám định đây là methamphetamine.
Qua đấu tranh, bước đầu các đối tượng khai nhận đã đặt xe Grab để đi từ thành phố Hồ Chí Minh.
Và mang theo số ma túy này lên Bình Phước để tiêu thụ.
Nhưng chưa kịp giao hàng thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Hiện nay các quán bar, vũ trường, karaoke không chỉ là nơi vui chơi giải trí đơn thuần.
mà nơi đây còn là nơi các đối tượng khai nhận
Các đối tượng phạm tội hình sự ma túy lợi dụng để hoạt động, kéo theo rất nhiều hệ lụy phức tạp.
Ảnh hưởng đến an ninh trật tự.
Trong đó đáng chú ý là tình trạng mua bán, tàng trữ, sử dụng ma túy gây bức xúc trong quần chúng nhân dân.
Và sau đây là ghi nhận của phóng viên ANTV thực hiện tại Hải Dương.
Trong đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự Tết Nguyên đán Canh Tý.
Lực lượng công an các đơn vị đã phát hiện, bắt giữ, xử lý gần 200 đối tượng tàng trữ.
Sử dụng ma túy tại các quán bar, karaoke.
Có những quán sau khi bị xử lý vi phạm lại tiếp tục để tình trạng khách sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại đây khiến người dân lo lắng bức xúc.
Điển hình như quán karaoke Sapphire tại thị trấn Thanh Hà.
Trong năm 2019 và đầu năm 2020, quán đã 4 lần bị lực lượng chức năng kiểm tra.
Và trong 4 lần đều phát hiện bắt quả tang trong quán có người sử dụng, mua bán trái phép chất ma túy.
Có thời điểm lên đến gần 100 người.
Em bạn nhờ thôi lấy.
Vào mang quán để cho bạn chơi.
Còn ma túy thì dạng viên màu xanh, còn kia màu trắng trắng đục đục thế thôi.
Số tiền là 1,5 triệu.
Nắm bắt được nhu cầu vui chơi giải trí của người dân.
Nhiều quán hát karaoke được đầu tư xây dựng không chỉ ở thành thị mà ngay ở các vùng quê, vùng xa hẻo lánh.
Những địa bàn giáp danh dẫn đến nhiều đối tượng hình sự ma túy lợi dụng để hoạt động.
Hiện nay một số thanh niên có biểu hiện đua đòi, a dua.
Sau khi các việc tụ tập, ví dụ như là sinh nhật, rồi liên hoan nhà mới, vân vân.
Thì tổ chức lôi kéo nhau để sử dụng trái phép chất ma túy để thể hiện mình.
Cái nữa có một bộ phận các bạn là do cái nhận thức kém.
Thì bị các đối tượng hình sự xấu rủ rê, lôi kéo.
Vì số đối tượng hình sự lợi dụng cái việc này để bán trái phép các chất ma túy cho các số thanh niên này.
Trong khi các bạn ấy nhận thức đôi khi còn rất mơ hồ và chưa hiểu rõ cái việc này.
Hiện nay công tác xử lý phải nói là cái chế tài xử phạt đối với hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Đặc biệt là các loại ma túy tổng hợp, chất ma túy tổng hợp thì còn chưa đủ sức răn đe.
Cái nữa bên cạnh đấy là cái sự buông lỏng quản lý của gia đình, của cộng đồng.
Trước thực trạng trên, các cơ quan chức năng đã tiến hành rà soát.
Lập danh sách các cơ sở kinh doanh karaoke trên địa bàn.
Yêu cầu các chủ cơ sở trong quá trình hoạt động phải thực hiện nghiêm quy định của pháp luật.
Và ký cam kết thực hiện nghiêm các quy định pháp luật về an ninh trật tự.
Đồng thời phối hợp với cơ quan chức năng trong việc phát hiện, bắt giữ.
Xử lý các hành vi sử dụng, tàng trữ trái phép chất ma túy tại các quán hát karaoke.
Để nơi đây thực sự là những nơi vui chơi, giải trí lành mạnh.
Tại ngã tư giao nhau giữa đường Đinh Tiên Hoàng và đường Phó Cơ Điều thuộc phường 8.
Thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long vừa xảy ra một vụ va chạm giao thông làm một người bị thương nặng. Điều đáng nói.
Tài xế sau khi gây ra vụ tai nạn đã bỏ trốn khỏi hiện trường.
Vào khoảng 13 giờ trưa ngày hôm qua, anh Huỳnh Văn So trú tại huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai.
Đang điều khiển xe mô tô theo hướng từ cầu Vồng, phường 8 thành phố Vĩnh Long đi phường 9 thành phố Vĩnh Long.
Khi đến địa điểm trên thì đã xảy ra va chạm với xe ô tô mang biển kiểm soát 64A 53382 chưa rõ tài xế điều khiển.
Đang chạy theo chiều ngược lại.
Cú va chạm đã làm anh So ngã xuống đường bị thương nặng và được người dân đưa đi cấp cứu.
Sau khi va chạm, tài xế xe ô tô không dừng phương tiện để giải quyết vụ việc mà đã bỏ chạy khỏi hiện trường.
Và hiện công an thành phố Vĩnh Long đang khẩn trương truy tìm tài xế cùng phương tiện trên.
Đồng thời điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn để xử lý theo quy định của pháp luật.
Hiện nay một số trang mạng xã hội lại đăng tải nhiều thông tin không chính xác.
Suy diễn về tình hình dịch bệnh viêm phổi cấp do virus corona mới.
Và đây là hành vi có thể xâm hại đến quyền và lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Gây bất an trong dư luận và những hành vi này sẽ bị truy cứu xử lý nghiêm minh.
Điển hình là vụ xuất hiện thông tin về việc hai du khách du lịch Trung Quốc bị mắc virus corona.
Tại một khách sạn nằm ở phường Bãi Cháy, thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Và có một ca nghi mắc virus corona ở thành phố Hải Phòng do các đối tượng sử dụng Facebook chia sẻ.
Sở Y tế của hai thành phố nói trên khẳng định thông tin này là thất thiệt.
Và cơ quan chức năng đang phối hợp điều tra làm rõ.
Trước đó vào tối ngày 27 tháng 1.
Tài khoản Facebook Nhi Anh có chia sẻ thông tin trên và đưa ra cảnh báo.
Dân Trung Quốc ở Bãi Cháy bị sốt nhiều lắm, mọi người đừng đi chơi gì ở Bãi Cháy nhé.
Ngay sau khi đăng tải, dòng trạng thái đã thu hút gần 100 bình luận và gần 400 lượt chia sẻ.
Khiến cho nhiều người hoang mang lo lắng.
Còn tại Hải Phòng, vào sáng ngày 26 tháng 1, một trang Facebook cá nhân cũng đã đăng tải nội dung thông tin.
Có một ca nghi mắc virus corona ở thành phố Hải Phòng.
Đang được điều trị tại khoa lây của Bệnh viện Hữu nghị Việt Tiệp.
Cho đến 22 giờ cùng ngày, thông tin trên đã được gỡ xuống.
Tuy nhiên đã gây hoang mang trong dư luận người dân.
Hiện cơ quan chức năng tỉnh Quảng Ninh và Hải Phòng đang tiếp tục xác minh điều tra làm rõ.
Trước những diễn biến phức tạp của dịch bệnh corona, các cấp chính quyền của thành phố Đà Nẵng.
Đã tiến hành họp khẩn và đưa ra những chỉ đạo sát sao nhằm phát hiện.
Khoanh vùng các địa điểm có dấu hiệu khả nghi.
Mặc dù cho đến thời điểm này vẫn chưa phát hiện người mắc bệnh viêm đường hô hấp.
Do chủng.

Song công an thành phố đã chỉ đạo công an các đơn vị địa phương tăng cường các biện pháp.
Nhằm lên phương án phối hợp kịp thời với các ngành chức năng ứng phó với loại dịch bệnh này.
Để chủ động công tác nắm tình hình, kịp thời triển khai biện pháp ổn định dư luận.
Trong quần chúng nhân dân, Công an thành phố Đà Nẵng đã chỉ đạo các phòng ban.
Đơn vị nghiệp vụ cùng công an các địa phương khẩn trương phối hợp với các ngành chức năng.
Cập nhật liên tục tình hình liên quan đến dịch bệnh viêm đường hô hấp do chủng virus corona mới gây ra.
Tại các bệnh viện, trung tâm y tế trên địa bàn.
Đặc biệt là chú trọng công tác quản lý liên quan đến hoạt động cư trú của người nước ngoài.
Khi có tình hình phức tạp xảy ra.
Rất nhiều nhà nghỉ, khách sạn trên địa bàn thành phố đã khai báo tạm trú đầy đủ.
Kịp thời cho người nước ngoài với các cơ quan quản lý.
Hiện tại mấy ngày này thì là bên khách sạn em thì lượng khách là vẫn vẫn đều.
Và về cái dịch corona thì bên phía công.
Cũng đã thông báo với tụi em và bên khách sạn cũng đã chủ động.
Có những cái biện pháp để phòng tránh cũng như là chống lại cái dịch bệnh.
Tính đến ngày 27 tháng 1, tức mùng 3 Tết Canh Tý.
Tại Bệnh viện Đa khoa Đà Nẵng đã tiếp nhận và theo dõi 17 người.
Có biểu hiện ho sốt từ sân bay quốc tế Đà Nẵng.
Trong khi một vài khách sạn có động thái muốn bảo vệ môi trường kinh doanh.
Đã thông báo không tiếp khách du lịch Trung Quốc.
Thì rất nhiều khách sạn lớn trên địa bàn Đà Nẵng vẫn duy trì hoạt động bình thường.
Và luôn chuẩn bị lực lượng y tế sẵn sàng hỗ trợ du khách khi sức khỏe có biểu hiện sốt cao.
Là một đơn vị lưu trú có lượng khách Trung Quốc chiếm từ 90 đến 95.
Khách sạn Grand Touraine đã chuẩn bị mọi mặt cũng như thường xuyên cập nhật.
Về tình trạng dịch bệnh để có biện pháp ứng phó kịp thời.
Liên quan đến cái dịch bệnh thì tuyên truyền cho nhân viên hiểu rõ về cái mức độ nguy hiểm.
Và có một cách tiếp cận với khách.
Nó nhẹ nhàng, nó hài hòa, không có một cái vấn đề gì phải kỳ thị.
Không những khách Trung Quốc mà tất cả các khách khác để tạo một cái môi trường an ninh chung.
Cho du lịch của thành phố chứ không riêng gì của khách sạn.
Đến thời điểm hiện tại, ngoài việc tuyên truyền và thông báo cho tất cả các cơ sở lưu trú.
Công an thành phố Đà Nẵng còn tăng cường xuống địa bàn cơ sở.
Kịp thời trấn an những thông tin trôi nổi trên mạng xã hội.
Gây hoang mang dư luận để có biện pháp xử lý phù hợp.
Thời gian tới, tình hình về dịch bệnh corona vẫn còn những diễn biến phức tạp.
Công an thành phố sẽ tiếp tục bám sát, cập nhật tình hình dịch bệnh ở các cơ sở y tế.
Tăng cường quản lý cư trú của người nước ngoài đến Đà Nẵng.
Nhằm đảm bảo an toàn cho môi trường du lịch thành phố.
Tiếp sau đây, biên tập viên Thu Hương sẽ chuyển tới quý vị và các bạn các thông tin về truy nã tội phạm.
xin chào quý vị và các bạn
xin chào quý vị và các bạn
Vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đối với đối tượng Lê Thị Hòa, sinh năm 1973, hộ khẩu thường trú tại thôn Xuân Phao.
Xã Đại Đồng, huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng này cao 1m50, sống mũi thẳng, dái tai trúc, mắt đen.
Cũng phạm tội mua bán trái phép chất ma túy và phải nhận quyết định truy nã.
Của cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên là đối tượng Đỗ Sĩ Nguyên.
Sinh năm 1971, hộ khẩu thường trú tại xã Tân Sơn, huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình.
Bên cạnh đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên còn ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Văn Thanh, sinh năm 1965, hộ khẩu thường trú tại thôn Nghĩa Vũ.
Xã Minh Tân, huyện Phù Cừ, tỉnh Hưng Yên về hai tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi.
Hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để bảo đảm an toàn. Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Bản tin 113 online cập nhật lúc 15 h ngày hôm nay xin được kết thúc tại đây.